Người dân ở thôn Điền Lý, xã Điền Lư, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa vô cùng lo lắng bởi hiện tượng sụt đất tại gia đình ông Nguyễn Xuân Toán.
Vụ việc đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến tài sản và đe dọa tính mạng của nhiều gia đình sống trong khu vực này.
Hiện tượng sụt đất xảy ra vào chiều ngày 6 tháng 6 khi hàng xóm nhà ông Nguyễn Xuân Toán thực hiện khoan giếng ở độ sâu 10 mét.
Theo ghi nhận tại hiện trường, phía sau căn nhà của ông Nguyễn Xuân Toán xuất hiện một hồ sâu 2 m, rộng 3 m, vùng đất xung quanh có nguy cơ sụt xuống bất cứ lúc nào.
1 giờ sáng ngày mùng 7 là bắt đầu là cái bức tường ngăn giữa của khu giếng đó là đổ.
Còn trong gia đình, trong nhà thì nó cứ nổ tanh tách và cứ lún dần từng nấc một một, không ai dám vào.
Nhận được thông tin, chính quyền địa phương đã gấp rút triển khai phương án bảo đảm an.

Đình ông Nguyễn Xuân Toán và người dân xung quanh cắm biển cảnh báo nguy hiểm, thông báo cho người dân.
Đồng thời di rời gia đình ông Nguyễn Xuân Toán đến nơi an toàn.

Và cái xác minh cụ thể có kết luận để hộ gia đình cũng như là trong địa phương để yên tâm.
Đầu năm 2018, tại nhà bà Trương Thị Chiến cách hộ gia đình ông Nguyễn Xuân Toán khoảng 700 mét cũng xảy ra.
Hiện tượng sụt đất bất thường với chiều dài 7 m, rộng 6 m.
Hai vụ sụt đất ở cùng một khu vực là dấu hiệu rất đáng lo ngại.
Các cơ quan chức năng cần sớm vào cuộc để điều tra nguyên nhân, bảo đảm cuộc sống bình yên cho người dân nơi đây.